Mở đầu với thông tin liên quan đến vụ án gây rúng động dư luận.
Người chồng chém lìa hai tay vợ tại Đồng Nai.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Thái Xuân Bình, 34 tuổi.
trú tại huyện Long Thành để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan điều tra xác định vào khoảng 13 h 20 chiều ngày 13 tháng 9.
Bình nghi ngờ vợ mình ngoại tình nên hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Trong lúc bức xúc, Cố tra hỏi vợ, người vợ đã thừa nhận có tình cảm với người khác.
Nên Bình tức giận chạy xuống bếp lấy một con dao dài khoảng 40 cm chém nhiều nhát vào người vợ.
Lúc bị chém, vợ Bình đã đưa tay lên đỡ nên Bình chém lìa tay phải và gần đứt lìa cánh tay trái.
Sau đó Bình gọi điện cho người thân đến chở vợ đi cấp cứu, còn Bình đến công an xã Tam An đầu thú.
Bước đầu giám định, chỉ riêng cánh tay phải của chị T bị chém đứt lìa, không thể nối lại được.
Đã có tỷ lệ thương tật lên đến 60.